Tại quảng trường Gwanghwamun ở trung tâm thủ đô Seoul của Hàn Quốc vừa diễn ra lễ hội văn hóa Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chương trình được tổ chức bởi Hội Người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Dưới sự bảo trợ của Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Lễ hội văn hóa Việt Nam năm nay diễn ra tưng bừng với nhiều hoạt động phong phú và đặc sắc.
Như cuộc thi tìm kiếm tài năng Việt Hàn Got Talent 2019.
Cuộc thi vẽ tranh dành cho trẻ em các gia đình Hàn Việt.
Biểu diễn thời trang áo dài Hanbok, diễu hành trang phục truyền thống Việt Nam.
Hay cuộc thi tìm hiểu lịch sử và văn hóa dân tộc Tự hào Việt Nam.
2019, giới thiệu đồ thủ công mỹ nghệ, ẩm thực, các trò chơi dân gian của Việt Nam.
Đặc biệt tại lễ hội lần này, Ủy ban Quyền lợi Quốc dân Hàn Quốc, cơ quan của nhà nước thuộc chính phủ Trung ương Hàn Quốc.
Đã có quầy tư vấn hỗ trợ giải quyết các vấn đề khó khăn trong cuộc sống sinh hoạt.
Học tập và làm việc dành cho du học sinh, gia đình văn hóa, người lao động.
Lễ hội văn hóa Việt Nam được tổ chức thường niên một năm một lần.
Nhằm tạo không gian vui chơi cho cộng đồng người Việt tại xứ sở Kim Chi.
Đồng thời quảng bá nét đẹp, văn hóa, truyền thống của Việt Nam đến bạn bè Hàn Quốc và quốc tế.